Thưa quý vị, một nghiên cứu phòng thí nghiệm gần đây chỉ ra rằng.
Biến chủng Omicron có thể né tránh miễn dịch được tạo ra bởi vaccine COVID-19 do Sinopharm phát triển.
Kết quả nghiên cứu cho thấy mức độ kháng thể của những người tiêm vaccine của Sinopharm.
Chống lại Omicron giảm đáng kể so với các chủng cũ.
Các nhà nghiên cứu tới từ Đại học Washington và công ty trị liệu kháng thể Thụy Sĩ Humas Biomed.
Gần đây đã nghiên cứu cách thức Omicron trốn tránh miễn dịch có được nhờ tiêm chủng hoặc nhiễm COVID-19.
Kết quả nghiên cứu cho thấy mức độ kháng thể của những người tiêm vaccine của Sinopharm.
Chống lại Omicron giảm đáng kể so với các chủng cũ.
Trong tổng số người tham gia nghiên cứu, chỉ có 3 người có thể tạo ra kháng thể đủ để phát hiện.
Và ngăn chặn Omicron xâm nhập vào tế bào.
David Ressler, phó giáo sư tại khoa hóa sinh tại Đại học Washington.
Một trong các tác giả nghiên cứu cho biết, đây mới chỉ là nghiên cứu.
Trong phòng thí nghiệm và các đánh giá hiệu quả của vaccine trong cộng đồng.
Cần tới sự vào cuộc của các nhà dịch tễ học.
Ngoài vaccine của Sinopharm, các nhà khoa học cũng đưa ra 6 loại vaccine khác vào thử nghiệm.
Kết quả cho thấy hiệu quả chống lại Omicron giảm xuống ở tất cả 6 loại vaccine này.
Nhưng những người tiêm vaccine Moderna, Pfizer và AstraZeneca vẫn phát triển.
Các kháng thể trung hòa giúp phát hiện và chống lại Omicron.
Chỉ một trong 12 người tham gia tiêm vaccine loại một mũi duy nhất của Johnson Johnson.
Có các kháng thể này.
Trong khi đó, các kháng thể giúp ngăn chặn biến chủng mới không được tìm thấy.
Ở bất cứ ai trong số 11 người tiêm vaccine Sputnik.
Nghiên cứu này được công bố không lâu sau khi nghiên cứu của các nhà khoa học.
Tới từ Đại học Hồng Kông cho thấy hai mũi tiêm vaccine COVID-19 của Sinovac và cả Pfizer.
Đều không đủ tạo kháng thể chống biến thể Omicron.
Tuy nhiên, các mũi tiêm tăng cường có thể cải thiện khả năng bảo vệ của cơ thể trước Omicron.
Trong tuyên bố đưa ra mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng cảnh báo.
Các loại vaccine COVID-19 hiện nay có thể bị giảm hiệu quả ngăn ngừa lây nhiễm.
Trước biến chủng Omicron.
Xin được chuyển sang các thông tin quan trọng khác về diễn biến dịch bệnh trên thế giới.
Thưa quý vị, mới đây tại Tokyo, Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản.
vừa xác nhận ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên trong cộng đồng ở nước này.
Theo Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản MHLW, ca nhiễm mới nói trên là một nữ nhân viên.
Của cơ sở cách ly gần sân bay quốc tế Kansai ở tỉnh Osaka.
Nơi có ba người nhiễm biến thể Omicron đang tạm trú.
Nữ nhân viên này chưa từng đi ra nước ngoài nên MHLW nghi ngờ có sự lây nhiễm trong cơ sở cách ly này.
Nữ nhân viên này có biểu hiện từ ngày 8 tháng 12 nhưng vẫn tiếp tục đi làm do triệu chứng nhẹ.
Cô đã đi làm xét nghiệm PCR vào ngày 13 tháng 12 sau khi xuất hiện các triệu chứng như cảm lạnh.
Và mệt mỏi trong khi làm việc.
Kết quả xét nghiệm cho thấy nữ nhân viên này dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và kết quả giải trình.
Trên cho thấy cô đã nhiễm biến thể Omicron.
Có 6 người khác ở cơ sở này đã được xác định có tiếp xúc gần với nữ nhân viên đó.
Tuy nhiên, họ đều có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Trong khi đó, chính quyền thủ đô Tokyo vừa thông báo một ca nhiễm Omicron mới nhập cảnh nước này.
Ca nhiễm này là một phụ nữ ở độ tuổi 20 và đang sống ở Tokyo.
Cô này mới trở về từ Mỹ vào hôm 8 tháng 12 và có kết quả xét nghiệm âm tính khi mới nhập cảnh.
Tuy nhiên, một ngày sau đó, cô bắt đầu bị sốt trong lúc cách ly ở nhà và.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 vào hôm 13 tháng 12.
Kết quả phân tích trên sau đó cho thấy người này đã có nhiễm biến thể Omicron.
Một nam thanh niên có tiếp xúc gần với người phụ nữ này cũng dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện nay chính quyền Tokyo đang kiểm tra để xác định trường hợp tiếp xúc này có nhiễm biến thể Omicron hay không.
Điều đáng lo ngại là những người này đã tới xem một trận đấu bóng đá trong khuôn khổ Cúp Hoàng đế.
Ở sân vận động Awasaki thuộc tỉnh Kanagawa vào hôm 12 tháng 12.
Và chính quyền Tokyo đã yêu cầu khoảng 80 người đứng gần bệnh nhân trong trận đấu trên.
Tiến hành xét nghiệm PCR và tới khám bác sĩ nếu cảm thấy không khỏe, đồng thời tránh đi ra ngoài đường.
Trước tình hình trên, ngày 16 tháng 12, một nhóm chuyên gia cố vấn của MHLW đã kêu gọi.
Nhật Bản cần chuẩn bị sẵn sàng ứng phó với sự lây lan của biến thể Omicron trong cộng đồng.
Ông Takaji Wakita, Viện trưởng Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia NIAID.
Kiêm trưởng nhóm chuyên gia nói.
Cần phải chuẩn bị cho sự lây lan của biến thể Omicron ở Nhật Bản.
Trong đó có khả năng lây lan trong cộng đồng.
Các chuyên gia khác, trong đó có giáo sư Hiroshi Nishimura của Đại học Kyoto dự báo.
Hệ số lây nhiễm của biến thể Omicron cao hơn 3,97 lần so với biến thể Delta.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh, ngày 16 tháng 12, Nhật Bản ghi nhận 190 ca nhiễm mới.
Và ba trường hợp tử vong vì covid mười chín.
riêng thành phố tokyo có thêm ba mươi ca nhiễm mới tăng mười ba ca

Đó. Mới đây, các nước Đông Nam Á tiếp tục phát hiện ca nhiễm Omicron.
Các ca nhiễm mới được ghi nhận tại châu Á cùng thời điểm.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo biến chủng này đang lây lan với tốc độ chưa từng thấy.
Các nhà lãnh đạo nhóm G7 gọi biến chủng Omicron là mối đe dọa lớn nhất hiện thời đối với y tế cộng đồng toàn cầu.
Bộ trưởng Y tế Malaysia Khairy Jamaluddin vào ngày 16 tháng 12 cho biết, ca nhiễm Omicron thứ hai tại nước này.
Là một bệnh nhi 8 tuổi trở về từ Nigeria cùng gia đình.
Bé gái cùng mẹ và gia đình đã đến thăm Malaysia vào ngày 5 tháng 12 sau khi quá cảnh ở Doha, Qatar.
Ca nhiễm trên không có triệu chứng và đã được cách ly tại nhà trong 14 ngày.
Trường hợp tiếp xúc với ca nhiễm trên chuyến bay đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Ông Jamaluddin cũng thông báo 18 trường hợp đang được giải trình tự gen để xác định liệu họ có bị nhiễm chủng Omicron hay không.
kết quả dự kiến được công bố vào ngày mười bảy tháng mười hai

Omicron đầu tiên tại Malaysia được xác nhận là một sinh viên 19 tuổi trở về từ Nam Phi và quá cảnh ở Singapore.
Người này đã hoàn thành việc tiêm chủng vaccine COVID-19.
Indonesia vào ngày 16 tháng 12 phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Bệnh nhân là một người dọn vệ sinh, làm việc tại bệnh viện Wisma Atlet ở thủ đô Jakarta.
Bệnh viện này cũng là nơi điều trị bệnh nhân COVID-19.
Nhật Bản vào ngày 16 tháng 12 phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron là một phụ nữ ngoài 30 tuổi.
Làm việc tại khu cách ly.
Ở sân bay quốc tế Kansai ở Osaka.
Người này không có lịch trình đi lại nước ngoài gần đây.
Do vậy được xem là ca nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng đầu tiên tại Nhật Bản.
Omicron đang có xu hướng lan rộng tại Đông Nam Á.
Khi hàng loạt quốc gia trong khu vực ghi nhận các ca nhiễm biến chủng mới.
Philippines, Campuchia, Thái Lan, Singapore đều đã phát hiện trường hợp nhiễm Omicron trong những ngày gần đây.
Tại châu Á, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Hồng Kông và Đài Loan.
Là những nơi đã xuất hiện các ca nhiễm biến chủng mới.
Các ca nhiễm mới được ghi nhận tại châu Á cùng thời điểm Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Cảnh báo biến chủng này đang lây lan với tốc độ chưa từng thấy.
Được phát hiện lần đầu ở Nam Phi, Omicron cho đến nay đã lan tới 79 nước trên thế giới.
Thậm chí WHO cho rằng biến chủng này có thể đã xuất hiện ở hầu hết quốc gia.
Ngay cả khi nó chưa được phát hiện.
Các nhà lãnh đạo nhóm G7, bảy quốc gia công nghiệp phát triển gọi biến chủng Omicron.
Là mối đe dọa lớn nhất hiện thời.
Đối với y tế cộng đồng toàn cầu. G7 nhấn mạnh bây giờ là lúc quan trọng hơn bao giờ hết.
Để các nước hợp tác chặt chẽ và chia sẻ dữ liệu đối phó với biến chủng mới.
Phần cuối bản tin sẽ là tin tức liên quan đến cảnh báo của Omicron tại Mỹ.
Hiện tại biến chủng này đã lan ra 36 bang tại quốc gia này.
Tổng thống Joe Biden cảnh báo những người chưa tiêm chủng về một mùa đông đen tối.
Đẩy ca bệnh nặng và tử vong.
Ông Biden mới có bài phát biểu ngắn gọn tại Nhà Trắng.
Nếu bạn đã tiêm vaccine và được tiêm nhắc lại.
Bạn sẽ được bảo vệ khỏi nguy cơ mắc bệnh nặng và tử vong.
Không lâu sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp Omicron vào nhóm biến thể đáng quan ngại.
Vào hồi cuối tháng 11, Mỹ đã quyết định áp lệnh cấm nhập cảnh đối với du khách.
Đến từ 8 quốc gia miền Nam châu Phi, nơi biến thể này được phát hiện lần đầu tiên.
Lệnh cấm có hiệu lực từ ngày 29 tháng 11.
Ngay sau đó, Mỹ phát hiện ca nhiễm Omicron đầu tiên tại California.
Là một du khách trở về từ Nam Phi vào ngày 22 tháng 11.
Tính đến ngày 14 tháng 12.
Biến thể Omicron đã lan ra 36 bang của Mỹ, chiếm 3% tổng số ca bệnh trên cả nước.
Các chuyên gia y tế ở nhiều quốc gia trên thế giới cho rằng Omicron có khả năng lây truyền.
Cao hơn nhiều so với biến thể Delta, vốn là nguyên nhân gây ra sự gia tăng đột biến.
Số ca tử vong do Covid-19 ở Mỹ trong năm nay.
Tuy nhiên, các triệu chứng ở những người nhiễm Omicron được cho là nhẹ hơn nhiều.
Tiếp theo chương trình là tin tức liên quan đến diễn biến dịch tại châu Âu.
Thưa quý vị, số ca mắc COVID-19 tại châu Âu tiếp tục tăng.
Lên mức kỷ lục trong vài ngày qua.
Buộc các nước đẩy mạnh những biện pháp ngăn chặn làn sóng lây nhiễm mới.
Trong khi kéo dài thời gian cho phép tiêm mũi.
Ngày 16 tháng 12, Ý phát hiện 26.109 ca COVID-19 trong vòng 24 giờ.
Cao nhất kể từ ngày 12 tháng 3.
Số ca mới hôm 16 tháng 12 cũng đánh dấu đà tăng 90% so với cách đây 3 tuần tại Ý.
Thêm 123 ca tử vong trong cùng ngày, tăng 73% so với 3 tuần trước.
Bộ trưởng Y tế Ý Roberto Speranza.
Từ ngày 14 tháng 12 đã siết chặt các biện pháp phòng dịch nhằm ngăn chặn làn sóng lây nhiễm mới.
Bao gồm xét nghiệm bắt buộc đối với mọi hành khách đến từ Liên minh châu Âu.
Và người chưa tiêm vaccine phải cách ly 5 ngày.
Thời gian áp dụng kéo dài từ ngày 16 tháng 12 đến ngày 31 tháng 1 năm 2021.
Cùng ngày, Anh phát hiện 88.376 ca COVID-19.
Tiếp tục bứt phá kỷ lục trước đó là 78.610 trong ngày 15 tháng 12, tăng 67% so với 2 tuần trước.
Con số trên được công bố.
Sau khi các nhà khoa học cảnh báo Anh tiếp tục bứt phá kỷ lục trong những ngày tới.
Khi biến thể Omicron tăng tốc lây lan.
Tại Đan Mạch, Thủ tướng Mette Frederiksen tuyên bố cần thi hành ngay các biện pháp.
Nhằm ngăn chặn số ca COVID-19 tiếp tục tăng cao.
Ngày 16 tháng 12, nước này ghi nhận số ca COVID-19 cao kỷ lục lần thứ tư trong vòng 4 ngày.
Viện Huyết thanh Quốc gia Đan Mạch cho hay đã phát hiện 9.999 ca mới trong vòng 24 giờ.
Tăng 128% so với 3 tuần trước.
Tại Pháp, giới chức y tế ghi nhận 60.866 ca COVID-19 mới trong vòng 24 giờ.
Tăng 45% so với 3 tuần trước.
Số người chết vì COVID-19 là 165, tăng 129% so với cách đây 3 tuần.
Số liệu trên được công bố sau khi Pháp ban hành lệnh cấm hoạt động đi lại không cần thiết.
Với Anh nhằm ngăn chặn đà lây lan của biến thể Omicron.
Tính đến ngày 15 tháng 12, Pháp có 170 ca Omicron.
Người phát ngôn Gabriel Attal của chính phủ Pháp cho biết.
Chiến lược của chúng tôi là trì hoãn hết mức có thể nguy cơ lây lan Omicron tại Pháp.
Tận dụng thời gian này để đẩy mạnh chiến dịch tiêm mũi ba.
Trong khi đó, Palestine phát hiện các ca Omicron đầu tiên ở bờ Tây.
Ở Canada, bang Ontario đã mất đi năng lực cung cấp giường bệnh tại khu chăm sóc đặc biệt ICU.
Nếu không có biện pháp kịp thời ngăn chặn.
Tại Anh ngày 16 tháng 12, Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh cho biết, trong vòng 24 giờ qua,
Nước này đã ghi nhận thêm 88.376 ca mắc mới COVID-19, mức cao nhất kể từ đầu đại dịch.
Nâng tổng số ca nhiễm lên 11.097.851 ca.
Trong số ca nhiễm mới, giới chức y tế Anh đã xác nhận 4.671 ca nhiễm biến thể Omicron.
Mức cao nhất theo ngày kể từ khi biến thể mới này xuất hiện tại Anh.
Nâng tổng số ca nhiễm Omicron ở nước này lên 10.017 ca.
Anh cũng thông báo thêm 146 ca tử vong liên quan đến COVID-19.
Nâng tổng số ca tử vong lên 146.937 ca.
Phát biểu tại một cuộc họp báo cùng ngày tại phố Downing.
Người đứng đầu cơ quan y tế vùng England Chris Whitty cảnh báo sẽ tiếp tục có những kỷ lục buồn.
Về số ca nhiễm mới COVID-19 trong vài tuần tới.
Ông cho rằng biểu đồ lây lan của biến thể Delta hiện tại đi ngang.
Và sự lây lan của Omicron khiến cho tình hình hiện nay giống như dịch chồng lên dịch.
Giáo sư Whitty nhận định biến thể Omicron đặt ra nguy cơ thực sự nghiêm trọng.
Mà giới chức y tế Anh đánh giá là tồi tệ.
Ông cũng nhấn mạnh điều quan trọng nhất hiện nay là có các loại vaccine hiệu quả.
Và đẩy nhanh tốc độ tiêm mũi tăng cường.
Theo số liệu mới nhất, đến nay đã có hơn 89% số người dân từ 12 tuổi trở lên tại Anh.
Được tiêm một mũi vaccine và 81% đã được tiêm đủ hai mũi.
Trong khi đó, hơn 43% đã tiêm mũi tăng cường vaccine.